Thưa quý vị, ngày 20 tháng 3, thì Văn phòng Cao ủy Nhân quyền của Liên Hợp Quốc đã công bố số liệu cho thấy là tính đến nửa đêm ngày 19 tháng 3 theo giờ địa phương, ít nhất 900 dân thường đã thiệt mạng và trên 1.400 người khác bị thương ở Ukraine.
Theo Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc, thì phần lớn thương vong là do các loại vũ khí gây nổ như là đạn pháo hạng nặng và rocket phóng loạt cũng như tên lửa và những cuộc không kích gây ra.
Cơ quan này cho rằng con số thương vong trên thực tế có thể còn cao hơn rất nhiều bởi hiện vẫn chưa thể xác minh được tình trạng thương vong từ một số thành phố đang xảy ra giao tranh ác liệt.